Việt Nam nằm trong nhóm nước có tỷ lệ mắc các bệnh gan mật cao.
Mỗi năm nước ta ghi nhận gần 25.000 trường hợp tử vong vì ung thư gan.
Gấp đôi số ca tử vong do tai nạn giao thông.
Những phương pháp kết hợp y học cổ truyền và y học hiện đại.
Trong điều trị các bệnh lý tiêu hóa gan mật luôn được ngành y tế quan tâm.
Và cũng là chủ đề chính trong hội thảo khoa học cập nhật.
Điều trị kết hợp hai nền y học trong bệnh lý gan mật do Hội Gan mật Việt Nam.
Và Học viện Y Dược học Cổ truyền tổ chức vào ngày 5 tháng 4.
Các bệnh lý gan mật đang là thách thức đối với nền y tế nước nhà.
Từ xưa tới nay đã có rất nhiều bài thuốc đông y cũng như nghiên cứu khoa học hiện đại.
Chú trọng đến chăm sóc điều trị các bệnh lý này, đặc biệt là sỏi mật và viêm gan.
Y học cổ truyền với ưu điểm là lành tính, giá thành rẻ do nguồn thuốc nam là lợi thế của nước ta.
Còn y học hiện đại với những tiến bộ không ngừng.
Đặc biệt là những thành tựu đạt được trong kỷ nguyên số 4.
Việc kết hợp hai nền y học được cho là sẽ giúp tối ưu hóa trong nâng cao sức khỏe người bệnh.
Làm giảm các triệu chứng và giúp người bệnh đáp ứng tốt nhất với lộ trình điều trị. Bệnh lý gan mật nó có những bệnh lý nó thuộc vào nội khoa, tức là có thể điều trị bằng thuốc và các phương pháp không dùng thuốc.
Tại hội thảo, các chuyên gia đầu ngành của Tổng hội Y học Việt Nam.
Các bệnh viện trung ương đã có những nhìn nhận trao đổi và đưa ra các giải pháp.
Để việc kết hợp hai nền y học mang lại hiệu quả cao nhất cho người bệnh mắc bệnh lý gan mật.
Và hướng tới trong tương lai sẽ kết hợp điều trị những bệnh lý khác.
Đây cũng là cơ hội để các bác sĩ ở hai nền y học được cập nhật các phương thức chăm sóc chữa bệnh.
Ưu điểm của từng nền y học.